Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự lễ thông xe cầu Hưng Hà và tuyến đường bộ nối đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng với đường cao tốc Cầu Giẽ Ninh Bình.
Dự án tuyến đường bộ nối đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng với đường cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Được Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt tại quyết định số 302 ngày 22 tháng 2 năm 2011.
Với mục tiêu nâng cao khả năng khai thác của hai tuyến cao tốc, đồng thời giảm áp lực giao thông qua thủ đô Hà Nội.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao hơn 6.000 hộ dân đã nhường đất đai nhà cửa của mình để làm công trình này.
Đồng thời biểu dương và đánh giá cao hai tỉnh Hưng Yên, Hà Nam và nhà đầu tư đã có nhiều nỗ lực đẩy nhanh tiến độ thi công công trình.
Thủ tướng đề nghị hai tỉnh và ban quản lý dự án cần chấp hành nghiêm pháp luật trong quản lý khai thác, bảo trì công trình.
Ban quản lý dự án, Bộ Giao thông Vận tải cần phải chấp hành nghiêm các quy định pháp luật trong quản lý khai thác.
Bảo trì công trình, đảm bảo an toàn giao thông, đảm bảo vệ sinh môi trường, tiếp tục hoàn thành các công trình phụ trợ và vận hành công trình an toàn, thông suốt, hiệu quả.
Thủ tướng giao cho Bộ Giao thông Vận tải cùng các địa phương tiếp tục nghiên cứu tìm kiếm nguồn vốn để đầu tư giai đoạn hai.
Hoàn thiện tuyến đường trong thời gian sớm nhất, bảo đảm phát huy hiệu quả khai thác của toàn bộ dự án.
Tôi yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công an.
Đặc biệt là hai tỉnh cần có biện pháp đảm bảo an toàn giao thông tốt hơn.
Xử lý nghiêm các vi phạm về an toàn giao thông.
Có tuyến đường rồi thì phải giảm tai nạn giao thông tốt hơn là khi chưa có tuyến đường.
Đây là một yêu cầu của Thủ tướng đối với các địa phương và các cơ quan có liên quan.
Cái việc thứ ba đó là chúng ta có công trình quan trọng này.
Nhưng mà hai bên cái.
Tuyến giao thông này phải chuyển dịch mạnh cơ cấu kinh tế theo hướng công nghiệp, đô thị.
Để Hà Nam và Hưng Yên có một sức bật mới khi mà có giao thông thuận lợi.
Nhân dịp này, Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với hai địa phương.
Cắm mốc lộ giới gấp đôi mặt cắt hiện nay để có một tuyến cao tốc kết nối hai tuyến cao tốc đã làm.
Tạo tầm nhìn phát triển tốt hơn trong quá trình công nghiệp hóa, đô thị hóa khu vực này.
Thủ tướng yêu cầu chính quyền địa phương tạo mọi điều kiện thuận lợi cho nhân dân đã nhường đất cho dự án.
Thực hiện tái định cư sống ổn định và có cuộc sống tốt hơn.
Tại buổi lễ, Thủ tướng cùng lãnh đạo hai tỉnh và một số lãnh đạo bộ ngành.
Đã cắt băng khánh thành cầu Hưng Hà và phát lệnh thông tuyến nối hai cao tốc quan trọng.